Thưa quý vị, theo dự kiến vào sáng mai ngày 16 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk sẽ tiến hành xét xử công khai lưu động vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, khủng bố tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm, xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Căn cứ và kết quả điều tra, cơ quan tố tụng đã có quyết định đưa ra xét xử đối với 100 bị cáo trong vụ án, trong đó 55 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. 39.
Đối tượng bị truy tố về tội khủng bố, một đối tượng bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép và một đối tượng bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 đối tượng đang sống ở nước ngoài sẽ bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Trước đó vào đêm mùng 10 rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, gần 100 đối tượng là người dân tộc thiểu số chia thành hai mũi tấn công trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Giết chết bốn cán bộ công an xã, làm bị thương hai cán bộ công an xã khác.
Đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng, sức khỏe cán bộ, người dân, phá hủy tài sản cơ quan tổ chức với mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân để thành lập cái gọi là nhà nước Đê Gà.
Lại có thêm hàng trăm gói chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển vừa được đồn biên phòng Bình Hải phối hợp với công an xã Bình Hải phát hiện tại bờ biển Gành Nước Nhì.

Định số khối hộp hình chữ nhật trên là pháo hoa nổ có tổng khối lượng 58 kg.
Thưa quý vị và các bạn, gần 40 năm qua kể từ khi bước vào thời kỳ đổi mới.
Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn, trong đó có việc bảo đảm nhân quyền.
việt nam cũng là thành viên hội đồng nhân quyền liên hợp quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Và luôn được đánh giá là thành viên tích cực, có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Tuy nhiên, thời gian qua, các thế lực thù địch lại không ngừng đưa ra những luận điệu xuyên tạc.
Về việc bảo đảm nhân quyền ở Việt Nam, nhất là khi Việt Nam đang chuẩn bị bước vào phiên kiểm điểm.
Định kỳ phổ quát UPR chu kỳ 4 của Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Một trong các thủ đoạn đó là xuyên tạc chính sách hình sự, chế độ giam giữ tù nhân ở Việt Nam.
Kính chào quý vị và các bạn.
Ở Việt Nam, nhà nước luôn đảm bảo mọi người có quyền bất khả xâm phạm về thân thể.
Quyền cơ bản ấy sớm được quy định cụ thể trong hiến pháp.
Tuy nhiên, bất chấp những nỗ lực và thành tựu của Việt Nam trong bảo vệ quyền bất khả xâm phạm thân thể.
Và ngăn chặn chống các hành vi tra tấn, đối xử tàn bạo, vô nhân đạo.
Các thế lực thù địch, tổ chức, cá nhân thiếu thiện chí vẫn không ngừng đưa ra các cáo buộc vô căn cứ.
Đối với Đảng, Nhà nước Việt Nam về vấn đề này.
Cuối tháng 11 năm 2023, Tổ chức Mạng lưới Nhân quyền Việt Nam.
Một trong những tổ chức phản động người Việt lưu vong.
Đã đưa ra cái gọi là báo cáo nhân quyền tại Việt Nam.
2022-2023.
Trong đó, vu khống Việt Nam duy trì một hệ thống lao tù bất nhân.
Vi phạm trầm trọng các thủ tục tố tụng hình sự.
Xuyên tạc quyền bào chữa của luật sư bị triệt tiêu.
Chúng tôi đã mời rất nhiều các đoàn phóng viên quốc tế.
Cũng như các đoàn tổ chức quốc tế ở Việt Nam.
Tới các nhà tạm giữ, trại tạm giam cũng như các trại giam.
Để biết rằng là tình hình thực tế ở Việt Nam thế nào.
Các luận điệu vu cáo đó thì.
Không thể thay thế được bằng các cái minh chứng thực tế của các cái tổ chức.
Và các cái phóng viên quốc tế đã đến tận mắt chứng kiến.
Luận điệu tuyên truyền của một số cái tổ chức có thể nói là.
Có tính chất rất là tiêu cực, thậm chí là phản động.
Thì có nhiều cái thông tin nó không chính xác.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng ta đã phát triển đội ngũ luật sư lên rất là lớn mạnh.
Và đã tham gia rất nhiều cái vụ việc.
Từ hành chính, dân sự, hình sự.
Trắng trợn hơn, các tổ chức phản động lưu vong ở nước ngoài.
Sử dụng mạng xã hội để đăng tải các bài viết.
Xuyên tạc chính sách ân giảm án tử hình.
Vu cáo chính quyền Việt Nam phân biệt đối xử.
Bắt và giam giữ tùy tiện.
Vi phạm các bảo đảm về xét xử công bằng.
Chúng ta bắt giữ, truy tố, xét xử những người có hành vi vi phạm pháp luật.
vào một địa điểm và chúng ta sẽ phát triển đội ngũ sư lên rất lớn mạnh
Điều luật cụ thể được quy định trong Bộ luật Hình sự.
Và được xét xử ở các phiên tòa công khai, minh bạch.
Ẩn sau là những yêu sách phi lý, kêu gọi sự can thiệp của các tổ chức quốc tế.
Gây sức ép yêu cầu Việt Nam thả tự do vô điều kiện cho các đối tượng chống đối.
Đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ.
Đồng thời cổ súy cho các hành vi chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Ngày 7 tháng 3 năm 2015, Việt Nam.
Chính thức trở thành thành viên của Công ước chống tra tấn.
Và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo.
Hoặc hạ nhục con người, gọi tắt là Công ước chống tra tấn hoặc Công ước CAT.
Từ đó đến nay, Việt Nam đã không ngừng cố gắng nỗ lực triển khai tổng thể các biện pháp.
Để thực hiện có hiệu quả công ước tại Việt Nam và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Được các quốc gia, các tổ chức quốc tế đánh giá cao.
Phòng hỏi cung đều được lắp đặt hệ thống camera.
Các cuộc hỏi cung đều được ghi âm, ghi hình.
Đây là những thay đổi tích cực của Việt Nam trong việc ngăn ngừa hành vi tra tấn, bức cung, nhục hình.
Đảm bảo là 100% các cuộc hỏi cung đều được ghi âm ghi hình.
Từ đó trong quá trình lấy lời khai, hỏi cung các bị can cáo đảm bảo là đúng theo quy định pháp luật.
Bên cạnh việc đầu tư các trang thiết bị giám sát tại các cơ sở giam giữ theo quy định.
Việt Nam đã tích cực, chủ động nội luật hóa quy định của pháp luật quốc tế.
Hơn 56 luật và các văn bản quy phạm pháp luật.
Hàng trăm văn bản hướng dẫn.
Đã được ban hành để đảm bảo tốt hơn quyền con người nói chung.
Và ngăn ngừa, trừng trị các hành vi liên quan đến tra tấn nói riêng. Chúng tôi khẳng định rằng.
Hợp tác quốc tế trong phòng chống tra tấn, tổ chức hàng trăm lớp tập huấn, hội nghị để phổ biến.
Hướng dẫn, giảng dạy nội dung công ước chống tra tấn cho cán bộ chiến sĩ công chức.
Xây dựng và bảo.